Thủ Đức để phối hợp tổ chức kiểm tra chặt chẽ, đánh giá nguy cơ, khả năng kiểm soát trước khi đưa chợ đầu mối, nông sản hoạt động trở lại. Sở Công Thương đã đề nghị 22 địa phương rà soát, xây dựng phương án hoạt động phù hợp để tổ chức hoạt động chợ trở lại trong điều kiện an toàn. Sở cũng rà soát việc cung ứng hàng hóa toàn thành phố để xây dựng mô hình hoạt động bền vững hơn trong giai đoạn tới, phối hợp với Hiệp.
Doanh nghiệp, Ủy ban nhân dân địa phương, ban quản lý khu công nghiệp, khu chế xuất để hướng dẫn tổ chức hoạt động sản xuất trở lại trong điều kiện an toàn, bà Ngọc nói. Để chuẩn bị kế hoạch đi chợ, đi siêu thị cho người dân sau ngày 30 tháng 9, bà Ngọc cho hay đơn vị này đã làm việc với các hệ thống phân phối trên địa bàn.
Đề nghị các hệ thống phân phối báo cáo kế hoạch nguồn hàng, đưa ra phương án cam kết nguồn hàng đầy đủ.
Vấn đề đáp ứng nguồn hàng khi thành phố mở cửa trở lại sẽ không phải lo ngại lắm vì Sở Công Thương đã có sự chuẩn bị và làm việc chặt chẽ với các đơn vị, bà Ngọc nói.
Các hoạt động dự kiến được mở và tiếp tục tạm dừng sau ngày 30 tháng 9.
Liên quan đến tình hình tại tp hcm sau ngày 30 tháng 9, Ủy ban nhân dân tp hcm cũng đã có văn bản 3186 gửi bí thư, Chủ tịch Ủy ban nhân dân các quận, huyện và thành phố Thủ Đức.
Đề nghị góp ý dự thảo chỉ thị về điều chỉnh các biện pháp thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín và phục hồi kinh tế xã hội trên địa bàn tp hcm.
Theo dự thảo, từ giờ ngày 1 tháng 10.
Tp hcm dự kiến từng bước nới lỏng giãn cách xã hội tương ứng với cấp độ được đánh giá theo hướng dẫn tạm thời, thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát có hiệu quả với dịch COVID-19 của Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống dịch COVID-19.
Dự kiến, tp hcm sẽ cho phép tổ chức các hoạt động tập trung ngoài trời, trong nhà, hội họp, tập huấn, hội thảo, tối đa 10 người.
Trường hợp có 100% người tham gia đã được tiêm đủ liều vaccine hoặc F đã khỏi bệnh covid mười chín thì được tập trung tối đa 50 người.
Đối với tổ chức.
Cá nhân sản xuất kinh doanh, sử dụng toàn bộ lao động trực tiếp có thẻ xanh COVID được tham gia các hoạt động với điều kiện đảm bảo chấp hành toàn bộ quy định an toàn phòng chống dịch của ngành y tế và các bộ tiêu chí đánh giá mức độ an toàn phòng chống dịch COVID-19 trên các lĩnh vực.
Ủy ban nhân dân thành phố cũng đề nghị người dân thực hiện nghiêm 5K, giữ khoảng cách tối thiểu 2 mét giữa người với người tại nơi công cộng và cả trong không gian làm việc.
Quét mã QR tại các địa điểm tập trung đông người, cơ quan, công sở, cơ sở khám chữa bệnh.
Quán ăn, nhà hàng, trung tâm thương mại, siêu thị, chợ, phương tiện công cộng, công ty, nhà máy.
Hai nhóm đủ điều kiện lưu thông gồm F0 đã khỏi bệnh dưới 180 ngày hoặc đã tiêm chủng ít nhất một mũi đối với vaccine yêu cầu tiêm hai mũi và sau 14 ngày.
Cũng theo dự thảo chỉ thị mới, các hoạt động kinh doanh có khả năng lây nhiễm cao gồm quán bar, spa, massage, dịch vụ làm đẹp, dịch vụ ăn uống tại chỗ, rạp chiếu phim, vũ trường, Trích ra. karaoke, trò chơi điện tử tiếp tục tạm dừng.
Ngoài ra, thành phố cũng tiếp tục dừng các sự kiện, hoạt động văn hóa, nghệ thuật, tôn giáo tín ngưỡng, meeting, lễ phát động, cơ sở tôn giáo, tín ngưỡng, thờ tự, bán hàng rong, vé số dạo.
Tiếp tục duy trì các chốt kiểm soát ở cửa ngõ tp hcm.
Cũng theo dự thảo trên, thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục duy trì 12 chốt kiểm soát ra vào thành phố và 39 chốt tại địa bàn cửa ngõ giáp ranh với các tỉnh.
Chốt kiểm soát tiếp tục kiểm tra phương tiện, người tham gia lưu thông bằng mã QR và các công cụ nhận diện của từng ngành, lĩnh vực.
Thành phố bố trí chốt kiểm soát lưu động và tăng cường kiểm soát lưu động tại điểm giao thông mật độ cao.
Tp hcm cũng sẽ phối hợp với các địa phương tổ chức việc đi lại cho các nhóm ưu tiên gồm công vụ, công nhân, chuyên gia, người đi khám chữa bệnh.
Đồng thời thành phố kiến nghị mở một số đường bay quốc tế và trong nước đến hoặc đi từ cảng hàng không quốc tế Tân.